Nhằm tiếp tục động viên hỗ trợ người dân, đồng thời tìm hiểu nguyên nhân gây ra vụ sạt lở nghiêm trọng.
Làm ảnh hưởng đến 34 căn nhà ở khu vực Thới Lợi, phường Thới An, quận Ô Môn, thành phố Cần Thơ.
Mới đây, đoàn cán bộ Tổng cục Phòng chống thiên tai đã có cuộc khảo sát tại khu vực này.
Trong chuyến khảo sát thực tế, Tổng cục Phòng chống thiên tai đánh giá cao tinh thần hỗ trợ tích cực.
Kịp thời của chính quyền địa phương trong việc di rời người dân đến nơi an toàn.
Đồng thời hỗ trợ cư dân khắc phục sạt lở.
Viện Khoa học Thủy lợi miền Nam đã tiến hành xác định hiện trạng và tìm hiểu nguyên nhân để có những giải pháp hỗ trợ.
Nhất là vấn đề phòng ngừa sạt lở tại khu vực trong thời gian tới.
Trước đó, sau khi vụ sạt lở xảy ra một ngày, Tổng cục Phòng chống thiên tai đã báo cáo Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Trưởng ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai, đồng thời đề nghị chính phủ hỗ trợ trực tiếp tại điểm sạt lở này.
Và một số điểm sạt lở khác của vùng đồng bằng sông Cửu Long.